Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trong cả nước nói chung và trên địa bàn tỉnh Hưng Yên nói riêng.
Tiếp tục có những diễn biến phức tạp với tinh thần quyết liệt chống dịch như chống giặc.
Cùng với lực lượng công an toàn tỉnh, công an các xã thị trấn đã và đang tích cực triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nhằm chung tay cùng địa phương phòng chống dịch, góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Và giữ vững an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Không kể ngày đêm, mưa nắng, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng nhân khẩu, thần tốc truy vết, ra soát các trường hợp.
Có liên quan đến các ca bệnh và những người đi từ vùng dịch, kịp thời phân loại, đề xuất áp dụng các biện pháp cách ly phù hợp.
Đặc biệt là tại các địa phương có tình hình dịch bệnh phức tạp, công an các xã thị trấn đã kích hoạt đồng bộ các biện pháp cấp bách.
Tổ chức thực hiện hiệu quả nhiệm vụ kép, vừa tham gia phòng chống dịch, vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong cái công tác phòng chống dịch thì Đảng ủy, Ủy ban và Ban chỉ đạo phòng chống dịch thị trấn Mỹ cũng ghi nhận cái công tác tham mưu của công an thị trấn Mỹ.
Đặc biệt là vai trò nòng cốt của ban thị trấn Yên Mỹ trong vấn đề phòng chống dịch cũng đã tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban và ban phòng chống dịch thị trấn Mỹ.
Các biện pháp phòng chống dịch cũng như là công tác truy vết, kiểm soát và quản lý các đối tượng liên quan đến dịch bệnh.
Đến nay thì cơ bản là tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Tại xã An Viên, sau khi ghi nhận ca dương tính với SARS-CoV-2 đầu tiên trong ngày 28 tháng 6.
Lực lượng công an đã khẩn trương tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh xã thành lập 8 chốt kiểm soát của xã.
Thời điểm xã bị phong tỏa, cán bộ chiến sĩ đã thường trực 100% quân số, tiến hành truy vết hàng chục trường hợp F1, hàng trăm F2.
Để giúp người dân yên tâm, không hoang mang, lo lắng trước tình hình dịch bệnh, lực lượng công an tại các xã thị trấn.
Đã tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng, thường xuyên tổ chức tuyên truyền, vận động cán bộ công nhân viên và người dân trên địa bàn.
Tuân thủ công tác phòng chống dịch, phối hợp kiểm tra, theo dõi chặt chẽ các trường hợp trong diện đang cách ly tại nhà.
Tổ chức cho các hộ kinh doanh ký cam kết chấp hành quy định về phòng chống dịch.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện và ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid xã.
Lực lượng công an xã chủ trì tham mưu phối hợp với các lực lượng quân sự, y tế.
Và các ban ngành đoàn thể thành lập điểm chốt ở tại bến khách ngang sông xã Bình Minh.
Kiểm soát người và phương tiện, yêu cầu bến khách dừng hoạt động.
Thứ hai là công an xã cũng tăng cường cán bộ chiến sĩ tuần tra vừa đảm bảo công tác ứng trực.
Tại bến khách ngang sông 24/24 vừa tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Công tác phòng chống dịch bệnh Covid trên địa bàn xã.
Cùng với đó, cán bộ chiến sĩ đã đẩy mạnh triển khai các biện pháp công tác công an.
Chủ động nắm tình hình, quản lý chặt chẽ địa bàn, tăng cường tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Thường xuyên kiểm tra cư trú, qua đó kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Các trường hợp không chấp hành quy định về phòng chống dịch.
Cháu có ra đền Hóa Dạ Trạch ngồi chơi và không đeo khẩu trang.
Và được các chú công an xã Dạ Trạch nhắc nhở.
Cháu biết lỗi thì cháu sẽ thực hành đúng quy định của pháp luật về phòng chống dịch.
Lực lượng công an chính quy về các xã thị trấn.
Được ví như làn gió mới mang đến những chuyển biến tích cực.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín, tinh thần trách nhiệm, nỗ lực.
Cùng với ý chí quyết tâm của mỗi cán bộ chiến sĩ công an xã thị trấn.
Đã góp phần không nhỏ ngăn chặn sự xâm nhập và lây lan của dịch bệnh.
Vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.